Theo tài liệu của cơ quan điều tra, sau khi kiểm tra máy điện thoại của vợ, đối tượng Trần Văn Hoan đã nghi ngờ vợ có quan hệ bất chính với anh Phạm Thanh Tê, sinh năm 1988, trú tại xã Hồng Thuận, huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định. Sau đó Hoan đã nhắn tin hẹn gặp anh Tê để nói chuyện.
Tại cuộc nói chuyện này, anh T và vợ của anh Hoan đều thừa nhận đã nảy sinh tình cảm với nhau từ hơn một tháng gần đây. Khi biết được sự việc, Hoan đã chuẩn bị một con dao nhọn. Đến sáng ngày 1 tháng 7, Hoan tìm gặp anh T tại một quán ăn sáng.
Tại đây Hoan đã lao đến đâm thẳng một nhát vào khúc cổ của anh Tê. Mặc dù được người dân đưa đi cấp cứu tại bệnh viện Việt Đức, nhưng do vết thương quá nặng, anh Tê đã tử vong vào chiều cùng ngày. Còn Trần Văn Hoan, ngay sau khi bị đâm tình địch, đã ra công an phường Mỹ Đình 1, quận Nam Từ Liêm tự thú. Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm tiếp tục điều tra vụ án.